Mid cap, cổ phiếu trung bình và cổ phiếu penny. Thì ở cái góc độ là một chuyên gia tư vấn như tôi thì đúng rằng là các cổ phiếu.
Midcap và các cổ phiếu penny nó bị định giá quá cao. Nó bị định giá quá cao thì cứ đơn giản như.
Thế này, đối với một cái cổ phiếu penny, cái hệ số định giá của nó lên tới hàng trăm lần, tức là.
Người ta sẵn sàng trả 100 đồng thu nhập để đổi lấy 1 đồng lợi nhuận của cái doanh nghiệp này.
Thì đúng nghĩa đó là một hệ số định giá quá cao và bắt buộc nó phải trở lại mặt đất, dùng cái từ.
Trở lại mặt đất là từ chính xác nhất. Thì cái lượng margin, tức là cái lượng ký quỹ được công ty.
Chứng khoán hỗ trợ để giúp gia tăng cái sức cầu của nhà đầu tư chứng khoán, nó cũng tăng trưởng.
Trong 2 năm qua rất nhiều. Đó, diễn tả là hàng loạt các công ty chứng khoán tăng vốn hàng chục.
Nghìn tỷ đồng để đáp ứng cái nhu cầu margin, tức là cái nhu cầu ký quỹ của thị trường. Và khi thị trường
Giảm thì chắc chắn rằng là cái lượng margin này nó sẽ giảm theo, tại vì nó phải tuân thủ vào các.
Cái tỷ lệ quản trị rủi ro của công ty chứng khoán đưa ra. Vậy thì khi nào nó tạo ra sự cân bằng?
Như hồi nãy là Giang có hỏi, đó là về một cái vùng giá mới, một vùng giá gọi là vùng giá.
Cân bằng. Vậy thì nó cũng có những cái thông số đi kèm như đó. Và chúng tôi đo được rằng là hầu.
Hết các cổ phiếu trong cái đợt suy giảm vừa rồi nó đã giảm ở những cái mức tuyệt đối khá lớn.
Tương đối khá lớn. Có cổ phiếu đã giảm khoảng cỡ 80% rồi. Thì thực ra đó là một cái mức trả giá.
Cũng rất lớn cho một đợt điều chỉnh của thị trường.
Và một cái mặt bằng giá mới mà chúng tôi kỳ vọng ở đây nó nằm ở chỗ không phải là về giá không.
Mà nó còn về cấu trúc dòng tiền đổ vào thị trường nữa. Hiện tại chúng ta thấy rằng là Ủy ban chứng khoán.
Đang có những cái động thái siết lại những cái pháp lý chuẩn chỉnh đối với thị trường. Bên cạnh đó là.
Bộ Tài chính cũng siết lại những pháp lý chuẩn chỉnh đối với thị trường trái phiếu. Mà chúng ta biết.
Rằng thị trường trái phiếu, thị trường cổ phiếu và thị trường ngân hàng là ba cái bình thông nhau, ba cái bình thông nhau.
Vậy thì cái câu chuyện.
Nó cần một thời gian để ba cái bình này, cái lượng nước chính là tiền trong đó, nó cân đối với nhau.
Thì nó sẽ đi về một cái mặt bằng giá hợp lý và cái điểm rơi đâu đó ít nhất nó cũng cần phải 2 tháng.
Hai quý cho cái việc này, tức là điểm rơi quý 3 nó sẽ tạo ra việc cân bằng. Rồi quay trở lại gọi là.
Định giá hợp lý là khi nào? Đối với một nền kinh tế phát triển như chúng ta, năm 2022 này, chính phủ đã đưa ra.
Một cái mục tiêu tăng trưởng GDP đâu đó nó khoảng trên 6%. Vậy thì một cái mặt bằng giá, định giá hợp lý.
Cho toàn thị trường.
Ở cái mức 12 tới 13 lần thu nhập là một cái mặt bằng hợp lý. Thì trên cái quan điểm tư vấn cũng như là cái nhận định.
Chủ quan của tôi thì cái PE của thị trường, tức là theo thu nhập đấy, nó về khoảng cỡ 12 đến 13 lần, đó là một cái mức giá.
Cân bằng và hợp lý cho thị trường hiện tại.
Có nghĩa là phải tới quý 3 thì chúng ta mới thấy được một mức giá cân bằng.
Sau nhiều tuần liên tục gồng lỗ, nhà đầu tư cá nhân đã không còn giữ được bình tĩnh khi chứng kiến thị trường.
Chứng khoán ngày 25 tháng 4 giảm tới hơn 80 điểm, mức giảm chưa từng có của.
Các chuyên gia đều cho rằng thị trường chứng khoán Việt Nam vẫn là kênh đầu tư hấp dẫn với nhiều điểm sáng.
Thứ nhất, thị trường chứng khoán vẫn được hỗ trợ bởi nền tảng vĩ mô vững chắc, GDP quý 1 tăng trưởng hơn 5%.
Lạm phát vẫn được kiểm soát trong bối cảnh giá cả hàng thế giới tăng mạnh, đồng VND vẫn ổn định so với đồng tiền khác trong khu vực.
Chúng ta thấy rằng là cái tăng trưởng GDP hiện nay của Việt Nam của chúng ta vẫn có khả năng đảm bảo trên mức 6%.
Song song đó là cái tốc độ.
Tăng trưởng FDI cũng là một trong những động lực cú hích để thị trường của chúng ta khôi phục, kinh tế Việt Nam.
Khôi phục trở lại sau cái giai đoạn dịch Covid-19.
Như vậy rõ ràng tất cả những yếu tố đó cho thấy rằng là cái nội tại và cái nền tảng tăng trưởng dài hạn của thị trường Việt Nam vẫn đang đảm bảo.
Và do đó chính vì thế tôi cho rằng là cái tình hình hiện nay nó cũng chưa, nó không phải là yếu tố đáng ngại trong dài hạn.
Trong khoảng hơn 1-2 tháng gần đây thì nhà đầu tư nước ngoài đã mua ròng trở lại mạnh mẽ.
Và nhà đầu tư tổ chức trong nước cũng mua ròng trở lại và.
Đỡ rất lớn, bởi vì điều này cho thấy là gì? Đó nghĩa là họ có cái niềm tin đó.
Thậm chí là thị trường tràn xuống thì cái mức độ mua của họ là lại mạnh mẽ hơn.
Bên cạnh đó, thông tin về kế hoạch hoạt động, về doanh thu, lợi nhuận của các doanh nghiệp niêm yết vẫn tiếp tục được cải thiện.
Dự báo lợi nhuận ròng của các doanh nghiệp trên sàn HOSE sẽ duy trì mức tăng trưởng lần lượt là 23% và 19% trong năm 2022 và 2023.
Vì vậy, sau đà sụt giảm mạnh,
Thị trường sẽ quay trở lại với giá trị cơ bản và tăng trưởng bền vững hơn.
Sau cái đợt giảm vừa qua thì định giá thị trường chứng khoán Việt Nam đang ở cái mức rất là tốt.
Dựa trên triển vọng lợi nhuận 2022 thì cái hệ số định giá của VN Index hiện chỉ khoảng 13 lần.
Thì thấp hơn so với các thị trường khác trong khu vực.
Và đây theo tôi nghĩ cũng là cái mức rất là hấp dẫn để đầu tư trong dài hạn.
Vừa qua thì cũng có một cái thông tin là Bộ Tài chính đã chỉ đạo tiếp tục thực hiện tái cấu trúc công ty chứng khoán.
Công ty quản lý quỹ.
Vậy thì theo ông Tuấn thì ông có đồng ý với cái chủ trương này hay không?
Tôi hoàn toàn đồng ý với cái chủ trương này của Bộ Tài chính.
Đơn giản là công ty chứng khoán nó đang có một cái lực lượng nó tương đối mâu thuẫn với những nhà đầu tư cá nhân.
Và những nhà đầu tư trên thị trường đó là lực lượng tự doanh.
Công ty chứng khoán là cái bên vừa viết báo cáo khuyến nghị đầu tư.
Vừa là một bên có một cái lượng tiền đầu tư vào thị trường.
Là tự doanh đấy, và cạnh tranh trực tiếp với tất cả các nhà đầu tư còn lại ở trên thị trường.
Vậy thì đối với những cái mô hình phát triển ở các cái thị trường và chứng khoán phát triển.
Và các quốc gia phát triển khác thì cái lực lượng tự doanh này được tách hẳn khỏi công ty chứng khoán.
Và không còn liên quan.
Lúc này công ty chứng khoán thuần túy là cung cấp dịch vụ cho nhà đầu tư chứng khoán.
Nó không còn mâu thuẫn về quyền lợi nữa. Đó.
Thì bạn có thể thấy rất dễ là ví dụ như có thể là công ty chứng khoán viết một cái báo cáo tích cực.
Sau đó cho tự doanh mua trước rồi mới khuyến nghị cho nhà đầu tư thì nó mâu thuẫn quyền lợi.
Thì cái việc tái cơ cấu các công ty chứng khoán, các công ty quản lý quỹ.
Ở cái thời điểm này lên chuyên nghiệp hơn, tách bạch hơn với những bộ phận.
Nó là hoàn toàn tốt cho thị trường.
Liệu rằng đây có phải là động thái thanh lọc thị trường chứng khoán như mà chúng ta thường nói với nhau hay không ạ?
Đúng rồi, trên cái quan điểm chủ quan của tôi thì thực sự thị trường chứng khoán cần một đợt thanh lọc chất lượng.
Tại vì sao như thế?
Nếu như chúng ta nghe cái cụm từ lên hạng thị trường mà như hồi nãy tôi vừa phân loại ba loại thị trường.
Chúng ta đang ở cái thị trường cận biên mà dùng cái ngôn ngữ bình dân.
Chúng ta đang ở cái thị trường vùng sâu vùng xa.
Chúng ta muốn ra thành phố không? Rất muốn ra, đúng không?
Có hàng loạt quỹ rất lớn ở trên thế giới, họ quản lý tài sản lên tới hàng nghìn tỷ.
Họ có một cái quy tắc gọi là một cái rule investment, đầu tư của họ.
Là họ không đầu tư vào các thị trường cận biên được.
Vậy thì nếu mà chúng ta còn nằm ở cái xếp hạng là thị trường cận biên.
Chúng ta sẽ không được tiếp cận những cái quỹ nó lên tới hàng nghìn tỷ đô như thế.
Hay là nói diễn giải một cách nó đơn giản, chúng ta đang ở trong một cái ao.
Chúng ta cần biến cái ao của mình thành cái hồ hoặc cái biển.
Thì lúc này chúng ta mới đón được những cái loại cá lớn, cá mập, cá voi, cá nhà táng vô.
Và thị trường nó mới càng phát triển.
Vậy thì muốn như thế, chúng ta phải tinh chỉnh lại cơ cấu hệ thống pháp luật quản lý vận hành của thị trường.
Thì chúng ta đang làm cái đợt này tôi đánh giá thực sự là mạnh tay.
Và sẽ có tác dụng về lâu về dài tốt cho thị trường.
Dạ, vậy thì qua những cái gì mà ông Tuấn vừa phân tích.
thì trước khi mà chúng ta kết thúc từ điểm kinh tế ngày hôm nay
Anh có thể đưa ra một cái lời khuyên cho các nhà đầu tư hiện tại đang cực kỳ hoang mang.
Bởi vì chỉ thấy điểm giảm sâu và tiền của mình đang ngày càng ra đi thôi.
Đầu tiên thì lời khuyên đầu tiên là tôi chúc mừng các bạn trước đi cái đã, các bạn có một bài học.
Về cái việc dễ dãi trong đầu tư đối với cái bộ môn đầu tư chứng khoán này.
Tại vì nó còn rất là nhiều trình độ và kiến thức ở đây.
Vậy thì một cái bài học này bạn được.
Trả giá bằng tiền thì bạn hiểu rằng những cái sai lầm trên thị trường tài chính này.
Đều phải trả giá bằng tiền hết và bạn không có gì phải dằn vặt nữa.
Đứng trên góc độ tôi là một người có gần 20 năm kinh nghiệm đầu tư và tư vấn ở đây.
Thì tôi như có khuyên trong cái câu trả lời số 3 hay số 4 hồi nãy đấy.
Bạn nên thoát khỏi thị trường, điểm danh lại các cái khoản lỗ của mình.
Và quan trọng nhất, rút cho mình bài học kinh nghiệm.
Thì từ bài học kinh nghiệm đó bạn mới trang bị được kiến thức, trang bị được.
Phương tiện và bạn có thể gia nhập lại thị trường.
Bạn phục thù.
Lúc đó thì tôi tin rằng là với những bài học nó đau đớn, nó có giá trị như thế.
Thì cái thái độ tiếp cận đầu tư của bạn nó chuyên nghiệp hơn.
Thì chắc chắn rồi, trong một cái nền kinh tế phát triển như đó.
Nước Việt Nam này có thể duy trì một cái GDP rất cao trên bình diện chung toàn cầu.
Thì tôi nhìn quan sát và kiểm chứng tất cả các dữ liệu trong quá khứ.
Thì chúng ta chỉ có càng ngày càng phát triển thôi.
Và cái cơ hội bạn kiếm lại cái số tiền mà bạn đã mất trong quá khứ chắc.
Nó sẽ xảy ra. Thì đó là lời khuyên mang tính tổng thể nhất.
Và chốt lại rằng là không có cái miếng phô mai nào mà không nằm trên cái bẫy chuột cả.
Rất là cảm ơn ông Huỳnh Minh Tuấn đã nhận lời mời tham gia tiêu điểm kinh tế ngày hôm nay.
Thưa quý vị, cũng theo nhận định của nhiều chuyên gia.
Kinh tế Việt Nam vẫn luôn giữ được ổn định và cổ phiếu cơ bản tốt sẽ phục hồi.
Để thị trường chứng khoán phát triển ổn định, lành mạnh, minh bạch và bền vững.
Trong thời gian tới, Bộ Tài chính sẽ có các giải pháp để ngăn ngừa.
Tức là tiền phòng hậu kiểm để bảo vệ cho lợi ích của nhà đầu tư.
Cũng như là các công ty hoạt động trên thị trường một cách bình đẳng, minh bạch và đúng đắn nhất.
Tiêu điểm kinh tế xin được tạm dừng tại đây.
Một lần nữa cảm ơn ông Huỳnh Minh Tuấn đã nhận lời mời tham gia chương trình.